Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa xét xử vụ án tham ô tài sản.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Y tế Phan Thiết.
Tỉnh Bình Thuận với sự tham gia của hàng loạt lãnh đạo tại đơn vị này.
Theo cáo trạng, Nguyễn Duy Hiển sinh năm 1985 là kế toán của bệnh viện thành phố Phan Thiết.
Trong thời gian từ tháng 12 năm 2013 đến tháng 6 năm hai nghìn mười tám.
Xuất phát từ động cơ vụ lợi, Hiển đã nâng khống hàng chục chứng từ thanh toán tiền lương.
Chế độ ốm đau thai sản và truy lĩnh lương để chiếm đoạt tổng số tiền hơn 6 tỷ 300 triệu đồng.
Từ nguồn dịch vụ của Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết và ngân sách nhà nước.
Việc Hiển chiếm đoạt được số tiền lớn diễn ra trong nhiều năm nhưng không bị phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Là do có sự buông lỏng, thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý tài chính của lãnh đạo bệnh viện thành phố Phan Thiết.
Gây ra hậu quả thiệt hại cho ngân sách nhà nước và tài sản của đơn vị.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Duy Hiển 20 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Các bị cáo trước đây làm việc tại Trung tâm Y tế tp Phan Thiết cũng bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Trần Thị Thu Thảo, nguyên kế toán trưởng, 3 năm 6 tháng tù giam. Nguyễn Trung Hà, nguyên giám đốc trung tâm.
Ngô Giang Vũ, nguyên phó giám đốc trung tâm 3 năm tù nhưng được hưởng án treo. Nguyễn Quang Thời.
Nguyên phó giám đốc trung tâm 15 tháng tù nhưng được hưởng án treo. Nguyễn Thị Bích Anh.
Nguyên phó giám đốc trung tâm 12 tháng tù nhưng được hưởng án treo.